Vâng, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, Chủ tịch UBND tỉnh Bình Định quyết định thực hiện giãn cách xã hội theo tinh thần chỉ thị 16.
Đối với các phường Tam Quan, Tam Quan Bắc, Tam Quan Nam, Hoài Hảo và Bồng Sơn, các phường xã còn lại của thị xã Hoài Nhơn thực hiện giãn cách xã hội theo tinh thần chỉ thị 15.
Chủ tịch ubnd tỉnh Bình Định yêu cầu thị xã Hoài Nhơn tổ chức lại sản xuất tại các doanh nghiệp trên địa bàn.
Đảm bảo công tác phòng chống dịch, không để đứt gãy, gián đoạn cung ứng hàng hóa.
Người dân được phép lao động sản xuất tại gia đình và thu hoạch nông sản theo nhóm từng hộ gia đình tại vườn, vùng sản xuất của địa phương.
Các hoạt động sản xuất kinh doanh dịch vụ lao động sản xuất phải thực hiện nghiêm các biện pháp đảm bảo an toàn phòng chống dịch theo quy định.
Dừng hoạt động nhà máy xí nghiệp, các hoạt động sản xuất thu hoạch khi không đảm bảo an toàn.
Dừng các hoạt động tôn giáo tín ngưỡng, đám tang không quá 30 người, đám cưới không quá 20 người và phải được cơ quan y tế tại nơi tổ chức giám sát nghiêm ngặt.
Không tập trung từ ba người trở lên ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện, giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét.
Xe công vụ, xe đưa đón công nhân, người cách ly được hoạt động nhưng chỉ được đưa đón tại nơi Ủy ban nhân dân thị xã cho phép, không ngăn sông cấm chợ.
Các phương tiện chuyên trở nông sản, nguyên vật liệu sản xuất hàng hóa được hoạt động nhưng phải tuân thủ.
Các yêu cầu về phòng chống dịch.
Các phương tiện chở người từ các tỉnh khác được phép đi qua nhưng không được dừng đón và trả khách trên địa bàn.
thị xã hoài nhân phối hợp với sở giáo dục và đào tạo chỉ đạo thực hiện bảo đảm kỳ thi tốt nghiệp trung học phủ thông năm hai nghìn hai mươi một theo phương án được ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt
các phương tiện chuyên trở nông sản xuất hàng hóa được hoạt động nhưng phải tuân thủ